Để đưa quan hệ kinh tế Việt Nam Nhật Bản lên tầm cao mới, các doanh nghiệp hai nước cần tiếp tục thúc đẩy hiểu biết lẫn nhau.
Và tăng cường xây dựng lòng tin thông qua các chuyến thăm cấp cao cũng như gặp gỡ tiếp xúc giữa các doanh nghiệp.
Đây là mong muốn chung của các doanh nghiệp Nhật Bản đang đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Cho đến thời điểm này, số lượng các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư kinh doanh tại Việt Nam tăng từ 26 đơn vị năm 1992 lên 1.650 doanh nghiệp hiện nay.
Là một trong những cộng đồng doanh nghiệp lớn nhất của Nhật Bản ở nước ngoài.
Điều đáng chú ý là các lĩnh vực đầu tư của doanh nghiệp Nhật Bản ngày càng đa dạng.
Từ lĩnh vực chế tạo các sản phẩm xuất khẩu cho đến lĩnh vực công nghệ thông tin, dịch vụ, trao đổi nguồn nhân lực, vận tải và đầu tư vốn.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Nhật Bản ngày càng quan tâm đến các ngành công nghiệp phụ trợ tại Việt Nam.
Với nhiệm vụ thúc đẩy quan hệ thương mại giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Chúng tôi thường xuyên có các chương trình cung cấp thông tin tư vấn cho các doanh nghiệp của Nhật Bản khi đến với thị trường Việt Nam.
Và chúng tôi cũng có thể tư vấn cho các doanh nghiệp của Việt Nam khi đến với thị trường Nhật Bản.
Hiện nay, chúng tôi đang thực hiện các chương trình cụ thể nhằm xúc tiến đầu tư giữa hai nước và hỗ trợ doanh nghiệp hai bên.
Triển khai các chương trình trong lĩnh vực nông nghiệp tại Việt Nam.
Trong chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam, trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam Nhật Bản hướng tới năm 2020, tầm nhìn 2045.
Chúng tôi sẽ cùng với Việt Nam tập trung vào các ngành nghề, trong đó có ngành nông nghiệp.
Ngoài ra, đối với các doanh nghiệp của Nhật Bản, chúng tôi đã tổ chức các đoàn khảo sát tới thăm và tìm hiểu về môi trường đầu tư tại Việt Nam.
Cũng như các buổi kết nối doanh nghiệp hai nước.
Đối với chúng tôi, ngành công nghiệp phụ trợ tại Việt Nam là một ngành có rất nhiều tiềm năng chưa được khai thác hết.
Phát triển công nghiệp phụ trợ tại Việt Nam sẽ giúp các doanh nghiệp Nhật Bản giảm được chi phí sản xuất.
Chúng tôi mong muốn sẽ được mở rộng sản xuất.
Kinh doanh hơn nữa tại thị trường của các bạn.
Một điểm đáng chú ý nữa là hai nước có tiềm năng hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao.
Nhật Bản có khoảng 2 triệu người làm trong lĩnh vực nông nghiệp với độ tuổi bình quân trên 65.
Các doanh nghiệp Nhật Bản hy vọng hai nước sẽ kết hợp được thế mạnh mang tính bổ sung.
Giữa một bên có kỹ năng công nghệ với một bên có nguồn nhân lực dồi dào.
Qua khảo sát, tôi rất là bất ngờ khi doanh nghiệp Việt Nam đều đã áp dụng rất tốt khoa học.
Kỹ thuật tiên tiến vào sản xuất.
Ví dụ như là hệ thống nhà kính, nhà lưới.
Hơn nữa, các điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng ở Việt Nam đều rất phù hợp để phát triển nông nghiệp.
Thông qua khảo sát lần này, chúng tôi rất mong muốn tìm được đối tác để hợp tác.
Chúng tôi mong muốn nhập khẩu hoa từ Việt Nam sang tiêu thụ tại thị trường Nhật Bản.
Tôi nghĩ là với các doanh nghiệp Nhật Bản có cơ hội đầu tư vào ngành nông nghiệp Việt Nam.
Chúng tôi sẽ không tập trung vào ngay nông nghiệp công nghệ cao.
Mà chúng tôi sẽ phát triển dựa trên tiềm năng sẵn có của ngành nông nghiệp Việt Nam để tiếp tục phát triển nó.
Sau đó mới tiến tới các bước tiếp theo.
Công ty chúng tôi đã từng hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực phát triển nông nghiệp.
Bởi chúng tôi nhận thấy rằng nông nghiệp Việt Nam và Nhật Bản có nhiều điểm giống nhau.
Và chúng tôi có thể mang tới những bí quyết, công nghệ mà chúng tôi có.
Để có thể cùng hợp tác và phát triển nông nghiệp của Việt Nam.
Để đưa quan hệ kinh tế Việt Nam Nhật Bản lên tầm cao mới.
Các doanh nghiệp Nhật Bản cho rằng Việt Nam vẫn cần tiếp tục nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh phù hợp.
Và thích ứng với thông lệ quốc tế.
Có như vậy mới tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Nhật Bản nói riêng.
Và các quốc gia khác nói chung hoạt động tại Việt Nam.